Do chế độ ăn uống và sinh hoạt trong những ngày Tết bị đảo lộn nên các bệnh lý về tiêu hóa, trong đó có vấn đề trào ngược dạ dày của anh Diên trở nên nặng hơn.